Tiếp tục đổi mới, tập trung nâng cao chất lượng tổng hợp, sức mạnh chiến đấu của lực lượng vũ trang quân khu, làm tốt vai trò tham mưu cho cấp ủy chính quyền địa phương, xây dựng và hoạt động khu vực phòng thủ sát với đặc điểm, tình hình nhiệm vụ từng địa bàn.
Đó là một trong những phương hướng trọng tâm mà Đảng bộ Quân khu 9 đề ra trong lãnh đạo chỉ đạo công tác quân sự quốc phòng nhiệm kỳ hai nghìn.
Đảng ủy Bộ Tư lệnh Quân khu 9 đã quán triệt triển khai thực hiện nghiêm túc quan điểm đường lối quân sự quốc phòng trong sự nghiệp đổi mới của Đảng. Nhiệm kỳ tới, Quân khu 9 tiếp tục xây dựng Đảng bộ trong sạch, vững mạnh tiêu biểu, tổ chức biên chế theo hướng tinh gọn mạnh, phù hợp với nghệ thuật tác chiến.
đảng bộ quân khu chín đề ra trong lãnh đạo chỉ đạo công tác quân sự quốc phòng nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm